Tại phiên xét xử phúc thẩm vào ngày 5 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên bố giữ nguyên bản án sơ thẩm 4 năm 6 tháng tù giam về tội.
Lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với bị cáo Quách Duy, sinh năm 1982, cựu chuyên viên văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân quận Tân Phú đã tuyên phạt bị cáo Duy 4 năm 6 tháng tù.
Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Quách Duy có kháng cáo kêu an.
Theo bản án sơ thẩm năm 2019, thông qua tài khoản Facebook Duy Quách, bị cáo đã đăng tải ba bài viết.
Có nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự, uy tín, nhân phẩm của một số nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm cá nhân ông Lê Thanh Hải, cựu bí thư Thành ủy Tp hcm.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã giám định và kết luận những nội dung bài viết liên quan của ông Quách Duy.
Đã vi phạm điểm A khoảng 3 điều 16 Luật An ninh mạng, vi phạm điểm D khoảng 1 điều.
5 Nghị định 72 năm 2013 của Chính phủ, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú đã khám xét chỗ ở và nơi làm việc của bị cáo.
Thu giữ một số tài liệu liên quan đến vụ án.
Quách Duy khai nhận tất cả các bài viết bị thu giữ có nội dung xúc phạm nêu trên đều do bị cáo viết.
Xét thấy cấp sơ thẩm đã tuyên đúng người đúng tội, không oan sai.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo không đưa ra tình tiết giảm nhẹ nào mới.
Hội đồng xét xử đã quyết định bác toàn bộ kháng cáo của bị cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn, khám xét tại chỗ cơ quan chức năng thu giữ.
Ba bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc phiện, 18 triệu đồng. Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ.
Tại nhà Nguyễn Thanh Bình 600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Mươi gram heroin, 10 gam ma túy tổng hợp dạng đá và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Đang chạy xe máy đi đón bạn trên đường thì anh Trần Huy Hùng bị một nhóm thanh niên.
Đi cùng trên một chiếc xe máy chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát khiến anh Hùng tử vong.
Vụ việc xảy ra vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 11 vừa qua tại tỉnh Hưng Yên.
Khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã xác định được đối tượng gây án là Lê Văn Kiên, Đỗ Quang Thụy, Đỗ Văn Quý.
Và Đỗ Bá Nghiên, chú tại huyện Văn Lâm. Tuy nhiên, cả bốn đối tượng trên.
Đều đã bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan công an đã bắt giữ được Kiên, Quý, Nghiên và Thụy.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do trước đó Kiên và Thụy có xảy ra mâu thuẫn.
Với anh Hùng nên hôm sau các đối tượng đã rủ thêm Quý và Nghiên cầm dao đi tìm anh Hùng.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Tại khu vực quốc lộ 10, xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Y Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nam Định phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Nam Định.
Thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đi cùng với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn. Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng thu giữ.
Ba bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc phiện, 18 triệu đồng. Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam, khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh.
Trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Khánh nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch.
Một ngân hàng tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn.
Giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn vay ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng lãi suất cao theo thỏa thuận từng gói vay từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một triệu một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện giao dịch dịch vụ đáo hạn.
Mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt tổng cộng hơn 19 tỷ đồng của 13 người dân.
Trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai của thành phố Hà Nội.
Tổ chức tiêm vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng cho các bé từ 1 đến 6 tháng tuổi.
Tuy nhiên thì trong quá trình tiêm đã xảy ra sự cố tiêm nhầm vaccine Comirnaty ngừa COVID-19.
Của hãng Pfizer BioNTech cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Sau một ngày thì sự việc nghiêm trọng này mới được phát hiện.
Hiện các bệnh nhi này thì đang được chăm sóc, theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo thông tin từ phía các gia đình bệnh nhi bị tiêm nhầm vaccine covid mười chín.
Không chỉ bây giờ mà trước đây khi đưa con đi tiêm tại trạm y tế xã.
Chưa bao giờ họ được nhân viên y tế cho xem loại vaccine con mình tiêm là gì.
Còn hạn sử dụng hay không.
Họ không bảo, họ chỉ viết trên quyển sổ lịch tiêm chủng cho các cháu vào ngày tháng năm.
Đấy là lịch tiêm chủng.
Họ ghi vào sổ như.
Vậy. Vâng. Còn khi tiêm là mình họ không nói, họ chỉ tiêm mà đúng không ạ? Họ.
Chỉ tiêm thôi, họ không nói.
Tiêm về thì là bà ngoại ở dưới là cho cháu ăn được một chút.
Xong rồi đến tối là cháu sốt và cháu khóc quấy rất là nặng.
Cả đêm hôm ấy là hai mẹ con phải trông cháu, tức là thức.
Để trong cái thằng ấy nó quấy đêm mà.
Thứ ba nó phải chống đỡ.
Thế cả sáng hôm qua có bà cũng phải ở nhà để trông.
Cháu đỡ nó chứ cũng không.
Tức là nó sốt thế mà nó cứ quấy thì một người nó không trông được.
Cho nên là phải bà phải ở nhà chồng.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Trong quy trình về tiêm chủng cho trẻ em.
Nhân viên y tế phải thông báo cho cha mẹ.
Các loại vaccine trẻ được tiêm phòng, bệnh gì.
Loại vaccine nào, hạn sử dụng ra sao.
Giải thích những phản ứng có thể xảy ra sau tiêm.
Tuy nhiên, dù có ba con nhỏ, đã nhiều lần đưa con đi tiêm.
Tại trạm y tế xã Yên Sơn.
Nhưng chị Vân cũng chưa từng được các nhân viên y tế.
Tại đây hướng dẫn về vấn đề này. Tối qua sốt á. Em được 3 cháu rồi ạ. Và em lần nào em cũng đưa cháu đi tiêm. Và những lần đi tiêm đấy thì bác sĩ chỉ nói là hôm nay tiêm mũi.
Hiện Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Khẩn trương kiểm tra.
Xác định nguyên nhân dẫn đến sai sót tiêm nhầm vaccine.
Phòng covid mười chín tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Trước đây đã từng xảy ra một số vụ việc tiêm nhầm vaccine.
Gây hậu quả nghiêm trọng tại nhiều địa phương.
Thế nhưng vì sao những vụ việc tương tự?
Như tiêm nhầm vaccine ở trẻ em vẫn xảy ra.
Chúng tôi xin gửi câu hỏi này tới Bộ Y tế.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao mã tấu.
Đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự.
Trên địa bàn vào tối ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh.
Tạm giữ 19 đối tượng có liên quan và tiến hành khởi tố ba đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, 20 h ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông.
Cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt, điều khiển hai xe mô tô.
Chở theo một người tên Bảo Khanh, chưa rõ nhân thân lai lịch.
Trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu.
Rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều người dân chứng kiến đã chi hô.
Khiến các đối tượng lên xe mô tô bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi bên phải, lưng dưới bả vai.
Và tay trái.
Còn Sang và Khanh.
Bị thương tích.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt.
Phối hợp cùng công an các phường khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các đối tượng liên quan nhanh chóng.
Được lực lượng công an xác định và tổ chức truy bắt ngay trong đêm.
Gồm Trần Nguyên Anh Bảo, Tô Tiền Duy, Trần Anh Khoa, Nguyễn Mai Thiên Phú và Ngô Lân.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận vụ việc xuất phát từ lời qua tiếng lại.
Thách thức gặp nhau trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng triệu tập các đối tượng liên quan.
Gồm Trần Hào Nam, Cao Quang Bá Kiệt, Nguyễn Triệu Vĩ, Nguyễn Bá Trường.
Bùi Nguyễn Khánh Lộc, Đỗ Minh Phúc, Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy.
Chính là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.

Chặn đầu xe đông, chặn đông lại. Thì lúc mà chặn lại là đang đứng trước công an thành phố thì em có thấy là đứng đây không được nên em mới.
đỗ minh phúc trần nguyễn anh bảo và tô tiền duy
Em đang giữ áo đông thì có bị chém nhầm nên em có thả áo.
Tiến hành test nhanh ma túy, cơ quan công an phát hiện 11 trên 19 trường hợp có kết quả dương tính.
Đáng chú ý, Trần Nguyên Anh Bảo đang là đối tượng chấp hành án về tội cố ý gây thương tích.
Nay lại tiếp tục phạm tội.
Còn lại các đối tượng có tuổi đời.
Còn rất trẻ, trong đó có 10 học sinh chỉ vì ham vui bị rủ dê tham gia.
Công an thành phố Đà Lạt đã thu ít nhất 7 mã tấu, trong đó có hai dao phóng lợn.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố ba đối tượng.
Trần Nguyên Anh Bảo, Ngô Lân và Tô Tiền Duy về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối với Tô Tiền Duy chưa đủ 18 tuổi nên không thi hành lệnh bắt.
Cho tại ngoại để điều tra. Bên cạnh đó, tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm.
Các đối tượng khác khi hoàn tất các chứng cứ có liên quan.
Chuyên bán ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke, một đối tượng vừa bị đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Vũ Luân, 24 tuổi, trú tại xã Trà Phú, huyện Trà Bồng.
Trước đó, đối tượng bán ma túy cho 14 đối tượng sử dụng tại quán karaoke New Star.
Ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Quảng Ngãi đã khởi tố 14 đối tượng trên về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, thời gian qua để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar karaoke trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Chưa được phép hoạt động trở lại. Tuy nhiên thì nhiều chủ cơ sở vẫn bất chấp lệnh cấm.
Và lén lút hoạt động. Điều đáng chú ý là một số cơ sở còn tổ chức hoặc để cho khách tổ chức.
Sử dụng chất ma túy trái phép, bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình.
Lực lượng công an đã phát hiện và xử lý nhiều vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Treo biển đóng cửa phòng chống covid 19, thế nhưng bên trong cơ sở karaoke này.
Tại các phòng hát với tiếng nhạc cực đại, rất nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Cùng với nguồn tin trinh sát và tố giác của nhân dân, thời gian gần đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Liên tục phát hiện các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke, quán bar.
Vi phạm quy định phòng chống dịch, tổ chức hoặc để cho khách tổ chức sử dụng ma túy.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng liên quan.
Có những cái cơ sở mà ngoài quán thì treo biển là do Covid dừng hoạt động.
Nhưng qua cái hoạt động trinh sát, chúng tôi vẫn phát hiện ra bên trong nó vẫn tổ chức hoạt động.
Cho hàng trăm đối tượng sử dụng trái phép ma túy.
Ví dụ như một cái điểm karaoke Golden ở Cẩm Phả, phường Cẩm Sơn, Cẩm Phả.
Khi chúng tôi kiểm tra là có đến 70 cái đối tượng sử dụng trái phép ma túy.
Khi mà các đối tượng sử dụng ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Thường thường là sẽ sử dụng tại những phòng ở tầng cao hoặc tầng hầm.
Để quá trình chúng tôi tiếp cận, bắt giữ là gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng sử dụng ma túy khi mà đã bị bắt giữ về cơ quan điều tra.
Thì thường thường là có biểu hiện.
Phê ma túy dẫn đến tình trạng chống đối.
Nên là dẫn đến cái quá trình đấu tranh ban đầu với các đối tượng.
Làm rõ hành vi các đối tượng là cực kỳ khó khăn.
Theo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian gần đây, với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy tổng hợp.
Các quán bar, karaoke, nhà nghỉ được nhiều đối tượng chọn làm nơi sử dụng.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Đặc biệt trong thời gian phòng chống dịch, lợi dụng giãn cách xã hội.
Các đối tượng sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để tổ chức sử dụng ma túy.
Có dấu hiệu gia tăng với nhiều thủ đoạn đối phó tinh vi hơn.
Thông qua các mạng xã hội, các đối tượng thường lập các nhóm kín.
Rủ dê tổ chức hoạt động sử dụng ma túy tập thể.
Tại các cơ sở karaoke, quán bar hoạt động trái phép.
Đáng chú ý, tham gia vào hoạt động sử dụng tập thể chất ma túy trái phép.
Rất nhiều trường hợp còn ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Tổ chức sử dụng ma túy là những người mà bỏ tiền ra kinh doanh cái hoạt động.
Karaoke, chúng chung nhau, nhiều đối tượng góp vốn đầu tư.
Sau đó thì là lôi kéo chứa chấp người khác sử dụng ma túy.
Ngoài ra chúng còn cung cấp trái phép chất ma túy, mua bán.
Luôn tại trong cơ sở kinh doanh này.
Bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình với nhiều biện pháp nghiệp vụ đồng bộ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện.
Triệt phá hơn 40 ổ nhóm mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý hình sự với hơn 160 đối tượng.
và xử lý hình sự với hơn một trăm sáu mươi đối tượng

Nhờ người quen dẫn đi mua xe máy tại cửa hàng sửa chữa xe máy.
Sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ thì đối tượng đi thử xe và chạy thẳng về quê để bán xe.
Mới đây, đối tượng Bùi Văn Xuyên sinh năm 1993, trú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, Xuyên đã nhờ người quen dẫn đi mua xe máy tại cửa hàng sửa chữa xe máy Đỗ Uyển.
Ở thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng.
Tại đây, sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ xe, Xuyên đi thử xe và chạy thẳng về Thanh Hóa.
Để bán xe lấy tiền tiêu xài với giá 10 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Đại Cương đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng xác minh điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Xuyên tại tỉnh Thanh Hóa.
Còn tại An Giang, hơn 2.300 sản phẩm phụ tùng xe mô tô các loại nghi vấn giả nhãn mác.
Trị giá khoảng 350 triệu đồng vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp với lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 11.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với đội quản lý thị trường số.
một thuộc Cục Quản lý Thị trường An Giang và Công an phường Châu Phú A.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh Tỷ Thành Phát trên đường Sương Nguyệt Anh.
Phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc do ông Trần Văn Lợi làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại nơi trưng bày và kho của cửa hàng.
Có hơn 2.300 sản phẩm phụ tùng xe mô tô các loại không rõ nguồn gốc.
Không tem phụ và nghi vấn giả nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lợi không xuất trình được hóa đơn hợp pháp.
Để chứng minh nguồn gốc xuất xứ số phụ tùng xe mô tô nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành giao toàn bộ vụ việc và hàng hóa cho Cục Quản lý Thị trường An Giang.
Lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương củng cố hồ sơ chứng cứ.
Để đề nghị truy tố 12 đối tượng là hai nhóm thanh niên có hành vi mang theo hung khí.
Như là mã tấu, dao và gậy để đánh nhau tại một quán karaoke gây mất trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 24 tháng 10 tại quán karaoke TN trên đường Trần Phú.
Đã xảy ra vụ việc hai nhóm đối tượng dùng hung khí đánh nhau khiến bốn người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến ngày 28 tháng 10, công an thành phố Bảo Lộc đã xác định hai nhóm trên do Nguyễn Xuân Linh và Lê Duy Thắng cầm đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm này đã đánh nhau ở khu vực quầy lễ tân của quán karaoke.
Rồi đuổi đánh nhau ra ngoài vỉa hè đường Trần Phú, gây bức xúc trong dư luận, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục đấu tranh củng cố hồ sơ.
Để đề nghị truy tố các đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để trộm cắp toàn bộ số tài sản trị giá 360 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Thì sinh năm 2000, trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9, vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Thơ về nhà.
Thì phát hiện cửa hàng điện thoại của gia đình đã bị trộm đột nhập, vét sạch tài sản.
Gồm 68 chiếc điện thoại di động các loại, một máy tính xách tay và tiền, tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh, phát hiện một đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn là Lê Văn Thì nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thì khai nhận để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 thì đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại Ngọc Thơ.
Trộm cắp số tài sản trên rồi mang về nhà cất giấu.
Để tránh bị phát hiện thì cùng người yêu là Trần Thị Quỳnh Yên đã xé lẻ số điện thoại trộm cắp.
Mang đi bán ở nhiều nơi để lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nơi ở của Thì, lực lượng công an Tây Hòa thu giữ 23 điện thoại di động.
Một máy tính sách tay cùng một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã khởi tố Trần Thị Quỳnh Yên.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Minh Chiến.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình.
Là ông Trần Minh Cảnh có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh.
Sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình.
Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong, ông Cảnh cùng Nhí và Vinh về đến nhà của mình.
Thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thấy vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng vào trong nhà.
Lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.
Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết là người dùng cần cảnh giác.
Khi nhận cuộc gọi từ đầu số quốc tế.
Theo Cục Viễn thông cho biết, những cuộc gọi từ đầu số nước ngoài thường là nháy máy.
Để người dùng gọi lại, phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là có mục đích lừa đảo.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cục Viễn thông khuyến cáo người sử dụng cần lưu ý một số điểm sau.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ bưu điện.
Người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Người dùng cũng không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin cá nhân.
Cho người lạ qua điện thoại. Trong trường hợp này, người dùng cần tắt máy ngay và trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý.
hoặc thông báo đến số điện thoại trực ban hình sự sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để được hướng dẫn kịp thời.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với những cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.